Bạo loạn tiếp tục lan rộng tại Pháp trong đêm thứ năm liên tiếp liên quan đến vụ cảnh sát bắn chết một thiếu niên vì không tuân thủ hiệu lệnh khi tham gia giao thông.
Thông tin có trong cụm tin quốc tế ngay sau đây.
Cảnh sát Pháp tối qua đã bắt giữ thêm hơn 80 người tham gia các vụ gây rối hàng loạt.
Trước đó, có thông tin cho rằng hơn 1.300 người gây bạo loạn đã bị giam giữ trong các vụ gây rối vào đêm ngày 1 tháng 7.
Đến nay, Pháp đã triển khai 45.000 cảnh sát cùng một số xe bọc thép ứng phó với các cuộc biểu tình bạo lực trên khắp đất nước.
Mà theo lập luận của Tổng thống Emmanuel Macron rằng các nền tảng truyền thông xã hội và trò chơi điện tử đã góp phần gây ra tình trạng bất ổn này.
Còn tại Trung Đông, Palestine đã lên tiếng cảnh báo về tình trạng bạo lực ngày càng gia tăng của những người định cư Israel ở bờ Tây.
Trong đó có các cuộc tấn công nhằm vào người Palestine và tài sản của họ.
Nguyên nhân xuất phát từ các kế hoạch xây dựng thêm hơn 5.600 căn nhà mới tại một số khu định cư ở bờ Tây.
Trong đó có hơn 1.000 căn nhà tại Eli, nơi tuần trước xảy ra vụ hai tay súng Palestine nã súng làm 4 người Israel thiệt mạng.
Các kế hoạch xây dựng thêm nhà định cư được Israel phê duyệt vào ngày 26 tháng 6 vừa qua.
Và giới quan sát nhận định động thái này có thể làm leo thang hơn nữa căng thẳng giữa Israel và Palestine.